Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Nguyên đang tạm giữ các đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ tại miền Trung.
Cho đến chiều ngày hôm nay, lũ trên sông Hương và sông Bồ của tỉnh Thừa Thiên Huế đã xuống dưới báo động 3.
Một số tuyến đường của thành phố Huế nước đã rút.
Chính quyền địa phương huy động lực lượng hỗ trợ người dân dọn dẹp vệ sinh nhà cửa, đường xá và sớm ổn định cuộc sống.
Mưa lớn kéo dài những ngày vừa qua khiến cho nhiều khu vực tại Thừa Thiên Huế bị ngập lụt, sạt lở đất, gây thiệt hại về tài sản.
Đời sống nhân dân bị ảnh hưởng.
Theo thống kê, trên địa bàn tỉnh có hơn 17.500 ngôi nhà bị ngập.
Tại thành phố Huế có khoảng 85% tuyến đường của 36 phường xã bị ngập từ 0,5 đến 1,2 mét.
Đợt mưa lần này khiến một người chết, hai người mất tích và hai người bị thương. Trong chiều ngày hôm nay, lực lượng.
Chức năng thành phố Huế vẫn đang nỗ lực để tìm kiếm cháu bé 3 tuổi bị nước cuốn mất tích vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người dân, các địa phương trên địa bàn tỉnh đã di rời hơn 3.900 hộ dân với hơn 10.000 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Tại Quảng Nam, mưa lớn trong những ngày vừa qua đã gây sạt lở chia cắt các tuyến đường tại các huyện vùng cao.
Địa phương đã huy động nhân lực, phương tiện máy móc vận chuyển hàng trăm mét khối đất đá sạt lở.
Tập trung khắc phục sạt lở trên các tuyến đường giao.
Tại huyện vùng cao Phước Sơn, các tuyến đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 14E, các tuyến DH đã có nhiều điểm sạt lở với hàng trăm mét khối đất đá.
Tại các điểm sạt lở, lực lượng công an và các đơn vị liên quan tổ chức phân luồng điều tiết giao thông, huy động phương tiện nhanh chóng khắc phục các điểm sạt lở.
Hiện quốc lộ 14E đã thông tuyến. Tại các huyện vùng cao Nam Trà My, Bắc Trà My, mưa lớn kéo dài đã xuất hiện tình trạng sạt lở núi gây ách tắc giao thông ở nhiều điểm.
Toàn huyện Bắc Trà My 19 vị trí sạt lở. Do mưa lũ còn diễn biến phức tạp nên các địa phương ưu tiên san ủi đất đá tràn xuống nền đường để đảm bảo cho người và phương tiện thô sơ lưu thông tạm thời.
Thời tiết ổn định sẽ giải phóng rứt điểm khối lượng đất đá bị sạt lở.